Là tại thời điểm bây giờ chúng ta có thể căn cứ giá Bitcoin vào một là mùa đông thì chu kỳ up giá trở lại nó chỉ là chu kỳ dài hạn.
Thứ hai là giá trị nội tại của Bitcoin.
Thì hiện nay được cung ra bởi thị trường qua các thợ đào.
Và chúng ta có thể tính dễ dàng qua giá điện, giá khấu hao máy, giá nhân lực.
Thứ ba nữa là cái số lượng Bitcoin do là cung cấp hữu hạn.
Nên tại một thời điểm nếu mà thợ đào rút máy ra nhiều.
Thì giá Bitcoin sẽ giảm.
Nhưng mà nếu mà thợ đào cứ tiếp tục cắm máy vào.
Thì giá Bitcoin sẽ không giảm đâu.
Vâng, với một câu hỏi cuối cùng.
Thì ở thời điểm hiện tại thì ông có lời khuyên nào dành cho các nhà đầu tư không ạ?
Tôi nghĩ rằng là các nhà đầu tư ấy, thì luôn luôn cần phải có hai cái lời khuyên.
Lời khuyên thứ nhất là không được sống bằng dòng tiền đầu tư.
Nếu mình không phải là nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Hãy đi tìm các quỹ đầu tư, các cái nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Để ủy thác và sẵn sàng trả phí cho họ.
Thứ hai là nếu mà bạn muốn trở thành một nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Hay là kể cả một nhà đầu tư không chuyên nghiệp.
Thì bạn cần phải có kiến thức về ngành nghề đấy.
Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, lao dốc không phanh nhưng phục hồi lại rất chậm.
Chính là đặc điểm của tiền mã hóa.
Trong lúc này, dự báo tiêu cực và tích cực về tiền mã hóa đang đan xen nhau.
Chỉ có một điều chắc chắn là đây là kênh đầu tư không dành cho những người yếu tim.
Chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi những diễn biến của tiền mã hóa trong thời gian tới.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Trung đã đồng hành cùng chương trình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.